Đạt gần 5.700 tỷ đồng, tăng trên 478 tỷ đồng, bằng 9,2% so với cùng kỳ năm 2017.
Nổi bật trong đó là tỉnh Nghệ An đã hoàn thành 100% học sinh, sinh viên có thẻ bảo hiểm y tế.
Để có được kết quả này, ngoài việc xác định đúng mục tiêu nhiệm vụ của ngành bảo hiểm xã hội tỉnh.
Các cấp ủy, chính quyền của địa phương cũng dành sự quan tâm đặc biệt tới việc mở rộng độ bao phủ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An là địa phương đầu tiên của tỉnh hoàn thành kế hoạch 100% học sinh, sinh viên có thẻ bảo hiểm y tế.
Theo chủ trương chung của huyện là giao chỉ tiêu ngay từ đầu năm học cho các trường thực hiện vận động phụ huynh, học sinh tự nguyện tham gia bảo hiểm y tế.
Gắn kết quả của việc này vào đánh giá mức độ hoàn thành nhiệm vụ năm của tập thể và mỗi cá nhân nhà trường.
Với cách làm này, từ thầy cô giáo đến phụ huynh học sinh đều nhận thức đúng đắn về tầm quan trọng của thẻ bảo hiểm y tế.
Trong việc chăm sóc sức khỏe cho người dân. Học sinh thì Bảo hiểm xã hội huyện Nam Đàn cũng luôn xác định là việc tham gia bảo hiểm xã hội học sinh đây là trách nhiệm của cấp ủy chính quyền của các cấp mà của nhiều ngành liên quan. Vì vậy nếu không có sự chỉ đạo thống nhất thì cũng rất là khó thực hiện. Và cái bảo hiểm xã hội là chịu trách nhiệm tổng hợp, hướng dẫn rồi là tổng hợp với các cái trường học để thực hiện bảo hiểm xã hội học sinh.
Và có cái số lượng báo cáo theo định kỳ cùng cái sự tin tưởng của người phụ huynh học sinh là đối với công tác bảo hiểm y tế học sinh được tốt từ khâu chăm sóc sức khỏe ban đầu cho đến các cái tuyến khám chữa bệnh tuyến trên.
Buổi học giáo dục sức khỏe cho học sinh tại trường trung học cơ sở Anh Xuân, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An diễn ra sôi nổi.
Buổi học hôm nay, giáo viên đã lồng ghép tuyên truyền về quyền lợi được hưởng khi tham gia bảo hiểm y tế.
Theo nhà trường, những buổi học như thế này góp phần nâng cao nhận thức của học sinh về quyền lợi và nghĩa vụ tham gia bảo hiểm y tế.
Những học sinh không may mắn về sức khỏe được bảo hiểm xã hội chi trả viện phí cũng phần nào giúp phụ huynh của các em hiểu thêm về lợi ích khi sử dụng bảo hiểm y tế. Vì là cái ý thức của từ học sinh, từ phụ huynh là tham gia cái bảo hiểm y tế rất là tốt. Do là cái việc tham gia bảo hiểm y tế thì bảo hiểm y tế là hỗ trợ rất là nhiều trong cái việc điều trị. Trường hợp như con tôi vừa vừa rồi thì nó bị rồi thì nó rất là có ích. Riêng mình bán bảo hiểm nó hắn chi trả cho là một.
Cho nên ta là nhiều khi nông thôn ta thì kiếm từng cái khoản tiền ở cũng rất là cao, nhưng mà nhiều khi ta đó là cái tiếc nên mua đi. Cũng giống như tỉnh Nghệ An, tỉnh Sơn La thu được nhiều kết quả trong việc thu hút người dân và doanh nghiệp tham gia bảo hiểm xã hội.
Năm 2018, Bảo hiểm xã hội tỉnh Sơn La cần phải hoàn thành định mức của Bảo hiểm xã hội Việt Nam giao, đó là thu hút được trên 3.600 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tuy nhiên, đến hết quý 3 mới có hơn 2.000 người tham gia, đạt trên 58% kế hoạch.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Sơn La đã thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp để hoàn thành vượt định mức được giao trong 3 tháng còn lại.
Đến từng ngõ, gõ cửa từng nhà là một trong những giải pháp mà Bảo hiểm xã hội tỉnh Sơn La thực hiện để vận động người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Và hôm nay, Bảo hiểm xã hội thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La đến nhà ông Nguyễn Văn Hoàng để vận động gia đình ông mua bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Sau buổi trò chuyện, ông Hoàng đã mua bảo hiểm xã hội tự nguyện cho cả hai vợ chồng.
Khi chúng tôi làm ở đây thì nay mai được cái chế độ được nghỉ hưu ấy, thì chúng tôi cũng được bên Đảng và Nhà nước cũng quan tâm đến có cái sổ hưu.
Rồi thì là có cái bảo hiểm để khám chữa bệnh, cũng được sự chăm sóc cũng như là mọi người khác và mọi các chế độ là cũng được hưởng.
Thế thì chúng tôi cũng chả mong gì hơn, cũng chỉ mong vào cái đảm bảo cái sức khỏe của vợ chồng chúng tôi thôi.
Không dừng lại ở việc đến vận động từng hộ gia đình, bảo hiểm.
Tỉnh Sơn La thực hiện chủ trương phối kết hợp với nhiều tổ chức, cơ quan, đoàn thể để tuyên truyền vận động về tầm quan trọng của bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế, đối với an sinh xã hội trong nhiều hội nghị để tiết kiệm kinh phí tổ chức, tiết kiệm thời gian của người dân.
Và quan trọng nhất là tuyên truyền được tới nhiều người, nhiều tầng lớp nhân dân trong một lần.
Đây là buổi tuyên truyền về chính sách bảo hiểm xã hội lồng ghép với hội nghị công bố giống lúa mới trên địa bàn huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Với đặc thù là huyện miền núi, có 80% người dân làm nông nghiệp.
Những buổi tuyên truyền như thế này thu hút rất đông người dân tham gia và đây chính là cơ hội tốt để bảo hiểm xã hội tỉnh và huyện phối hợp tuyên truyền.
Được biết sau hội nghị đã có hơn 80 người tự nguyện tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện. Đây là một thành công lớn của công tác tuyên truyền, vận động.
Qua tư vấn của nhân viên bảo hiểm là tôi cũng có tham gia đóng bảo hiểm cho hai vợ chồng vì tôi sẽ cảm thấy có quyền lợi.
Và lợi ích về cuộc sống của tôi sau này. Đấy, và tôi cũng sau này cũng có muốn có cũng như mọi người có một cái sổ hưu để không phụ thuộc vào con cái sau này.
Một cách làm mới nữa của Bảo hiểm xã hội tỉnh Sơn La trong tuyên truyền vận động người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Đó là giao khoán các đơn vị ký kết hợp đồng bán bảo hiểm và trích phần trăm cho mỗi hợp đồng bán được cho người bán bảo hiểm.
Bưu điện tỉnh Sơn La là.
Đơn vị làm tốt công việc này.
Chỉ tính riêng trong tháng 1 năm 2019, Bưu điện các cấp và Bảo hiểm xã hội tỉnh Sơn La đã tổ chức được 12 hội nghị tại các xã, phường và thị trấn.
Với hình thức và nội dung phong phú như giải đáp trực tiếp những thắc mắc về bảo hiểm xã hội.
Hướng dẫn cách đăng ký và cụ thể những quyền lợi được hưởng của người dân.
Kết quả sau các hội nghị đã thu hút gần 500 người tự nguyện tham gia bảo hiểm xã hội.
Tôi thì có con trai là làm việc tự do ở ngoài.
Đấy, không có lương hưu và cũng không có bảo hiểm.
Tế. Hôm nay là rất thiết thực thì tôi đóng cho con tôi là hai cái loại bảo hiểm, bảo hiểm tự nguyện và bảo hiểm y tế.
Mong muốn mọi người là cùng tham gia vì cái này là thực tế thiết thực cho cuộc sống của mình.
Phương châm tuyên truyền mọi lúc, mọi nơi đã được Bảo hiểm xã hội tỉnh Sơn La thực hiện triệt để.
Ngay trong những lần họp tổ dân phố như thế này.
Phần cuối cùng thường là tuyên truyền tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế tự nguyện.
Cho những người tham gia và hiệu quả thu được rất rõ nét.
Để phát huy những kết quả đã đạt được.
Trong thời gian tới, Bảo hiểm xã hội tỉnh Sơn La đã đề ra những giải pháp cụ thể.
Tăng cường công tác truyền thông về chính sách pháp luật bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Giao chỉ tiêu phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Cho từng đơn vị và cá nhân trực tiếp chịu trách nhiệm, có thưởng, phạt rõ ràng.
Cùng với đó vẫn là tăng cường sự gắn kết chặt chẽ giữa cơ quan bảo hiểm xã hội và các ngành.
Để bảo đảm an sinh xã hội trên địa bàn.
Cùng với đó, vẫn phải quan tâm nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ làm công tác bảo hiểm.
Tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ làm công tác tuyên truyền có đầy đủ trình độ.
Năng lực chuyên môn và có tâm huyết với nghề.
Trong đó bên cạnh cái đội ngũ cán bộ tuyên truyền của ngành bảo hiểm xã hội.
Thì cần xây dựng mở rộng cái đội ngũ tuyên truyền cộng tác viên.
Tới các ngành là thành viên của các tổ chức chính trị xã hội.
Thì hàng năm phải xây dựng kế hoạch tuyên truyền.
Riêng về chính sách bảo hiểm tự nguyện.
Cụ thể cho các từng đơn vị có liên quan theo từng tháng quý năm.
Và đặc biệt là phối hợp với ngành bưu điện trong cái việc mở các lớp tuyên truyền.
Với nhiều cách làm phong phú của từng địa phương để thu hút người dân và các tổ chức.
Doanh nghiệp tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế tự nguyện.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam luôn coi người tham gia bảo hiểm xã hội là khách hàng.
Và các thiết kế trong phương thức tiếp cận để phục vụ chăm sóc người tham gia.
Đã hướng đến lấy khách hàng làm trung tâm.
Theo đó, một trong những cách thức mà Bảo hiểm xã hội Việt Nam đang tiến hành.
Đó là mở rộng các mạng lưới đại lý thu.
Các đại lý này sẽ được phân bổ rộng rãi ở các tuyến, làng xã để len lỏi vào các gia đình.
Các khu dân cư để tuyên truyền, hướng dẫn, vận động và thực hiện các thủ tục phục vụ.
Cho người tham gia trong đăng ký và đóng bảo hiểm xã hội.
Với cách làm luôn đổi mới, Bảo hiểm xã hội Việt Nam hy vọng sẽ hoàn thành mục tiêu.
Tiến tới mở rộng độ bao phủ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế toàn dân vào năm.